Nhân kỷ niệm lần thứ 99 Quốc khánh Mông Cổ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi điện mừng đến Tổng thống Mông Cổ Khan Thơ Ma Ginbatulak.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng đến Thủ tướng Mông Cổ Okhona Khurelsukh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi điện mừng đến Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ.
Gombochao Zandanshatar, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã gửi điện mừng đến Bộ trưởng Ngoại giao Mông Cổ Niam Serengin Enkh Thaivan.